Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ đã họp khẩn để bàn giải pháp ứng phó với cơn bão đang có diễn biến phức tạp trên Biển Đông.
Theo Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ, bão số 16 dự báo ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh Nam Bộ, trong đó có thành phố Cần Thơ, vào chiều ngày 25 tháng 12.
Đặc biệt sáng ngày 26 tháng 12, với sức gió gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11.
Thành phố Cần Thơ đã lên phương án trong trường hợp bão mạnh, có sức gió trên cấp 10, sẽ sơ tán dân tại chỗ trên 137.000 người đến địa điểm an toàn trú bão.
Công tác chuẩn bị kịch bản ứng phó phải thật chú đáo, nước, thuốc, thức ăn, xe, đặc biệt là ngành điện phải có phương án dự phòng bảo đảm không gián đoạn.
Việc di dân phải thật bảo đảm an toàn.
Bên cạnh đó, đến trưa ngày 25 tháng 12, nếu tình hình bão diễn biến theo chiều hướng phức tạp.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ sẽ có quyết định cho khối trường học các cấp từ mầm non đến các trường đại học dạy nghề nghỉ từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 12 để bảo đảm an toàn.